Các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp cho biết đã tiếp nhận và điều trị cho một bệnh nhân nam 42 tuổi.
Có tiền sử khỏe mạnh nhưng thường xuyên ăn nem chua, thịt lợn tái.
Bệnh nhân nhập viện với các triệu chứng đau đầu âm ỉ kèm sốt kéo dài một tuần.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính sọ não không phát hiện bất thường.
Sau khi thăm khám và chọc dịch não tủy, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân mắc viêm màng não do liên cầu lợn.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân xuất hiện tình trạng giảm thính lực tai trái.
Sau 14 ngày điều trị tích cực, bệnh nhân đã hết đau đầu, hết sốt, tuy nhiên thính lực cải thiện ít.
Viêm màng não là bệnh lý nhiễm trùng nguy hiểm ảnh hưởng đến các lớp mô quanh não bộ và tủy sống.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, bệnh nhân có thể dẫn đến nhiều biến chứng nghiêm trọng.
Trong đó có điếc một tai hoặc điếc hai bên tai, có thể không hồi phục.
Theo thống kê, tỷ lệ tử vong chung cho các bệnh viêm màng não do liên cầu lợn là 17%.
Trường hợp bệnh nhân có biểu hiện sốc nhiễm khuẩn, tỷ lệ tử vong có thể lên đến 60.
Liên cầu khuẩn lợn có tên khoa học là Streptococcus suis, là một tác nhân gây bệnh quan trọng ở lợn và đôi khi có thể gây bệnh trên người.
Loại vi khuẩn này thường cư trú ở đường hô hấp, đường tiêu hóa và sinh dục của lợn.
Ngoài ra nó cũng tồn tại ở một số loài động vật khác như bò, dê, cừu, chó hay mèo.
Vi khuẩn liên cầu lợn có thể lây sang người do tiếp xúc trực tiếp qua vết thương ở da và niêm mạc.
Cụ thể, vi khuẩn lây truyền qua tổn thương trên da của người giết mổ, chế biến hoặc ăn thịt lợn bệnh chưa được nấu chín.
Những người dễ khởi phát bệnh do liên cầu lợn chủ yếu là các đối tượng bị suy giảm miễn dịch như người già yếu.
Đã từng phẫu thuật cắt lách, nghiện rượu, có bệnh mãn tính trong người.
Vi khuẩn liên cầu lợn còn có thể gây nhiều bệnh lý như nhiễm độc tiêu hóa, viêm màng não, viêm phổi, xuất huyết, viêm khớp và viêm cơ tim.
Nặng hơn, người bệnh có thể bị sốc nhiễm khuẩn, rối loạn đông máu, suy hô hấp và suy đa tạng, dễ dẫn tới tử vong.
Trong đó, viêm màng não là thể hiện bệnh khá thường gặp. Triệu chứng của bệnh.
Thời gian ủ bệnh trong vòng một tuần sau khi nhiễm vi khuẩn liên cầu, giết mổ, chế biến hoặc ăn thịt lợn chưa nấu chín.
Giai đoạn khởi phát diễn ra 1 đến 2 ngày với biểu hiện sốt cao, đau đầu, rét run, buồn nôn và nôn, hoa mắt chóng mặt, đau cơ khớp, đau bụng âm ỉ.
Giai đoạn toàn phát, xuất hiện hội chứng màng não rõ ràng như co cứng cơ, đặc biệt cứng vùng gáy, rối loạn ý thức, mê sảng, lơ mơ, kích thích, thậm chí là hôn mê.
Đặc trưng là rối loạn tiền đình, giảm thính lực một bên hoặc hai bên, run đầu chi, liệt thần kinh sọ.
Triệu chứng khác, suy thận cấp mức độ nhẹ, phát ban ngoài da, kiểu hồng ban lan rộng hoặc ban xuất huyết hoại tử, tắc mạch đầu chi.
Sau điều trị đặc hiệu, tình trạng sốt giảm dần rồi hết, nhưng các triệu chứng thần kinh giảm đi khá chậm, có thể có di chứng giảm thính lực, rối loạn điều khiển phối hợp tư thế, động tác.

Khi chế biến cần đảm bảo dụng cụ, nơi chế biến sạch sẽ, rửa tay sạch, có dụng cụ riêng chế biến thịt sống và thịt chín. Phải ăn thịt lợn chín hoàn toàn, không được ăn thịt lợn tái, tiết canh, nem chua.